Trong lúc dịch bệnh đang diễn biến phức tạp thì tinh thần đoàn kết, đồng lòng chống dịch là vô cùng quan trọng.
Minh chứng rõ nét là tại một điểm nóng của dịch bệnh tại tỉnh Bắc Giang, huyện Yên Dũng.
Cùng với các lực lượng chức năng trên tuyến đầu chống dịch.
Thời gian qua, các tổ COVID-19 tại cộng đồng đã phát huy vai trò, hiệu quả.
Trong việc hỗ trợ giám sát, vận động, tuyên truyền nhân dân thực hiện tốt quy định trong phòng chống dịch.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng là phương châm hành động được tổ Covid cộng đồng.
Của thôn Đông Thượng, xã Lãng Sơn, huyện Yên Dũng phát huy trong thời gian qua.
Đặc biệt, các thành viên trong tổ còn giám sát chặt chẽ số người đi đến trong khu dân cư.
Kiểm soát người ra vào địa bàn để nắm bắt cụ thể từng trường hợp và dễ dàng truy vết.
Qua kiểm tra nắm bắt này thì chúng tôi làm tốt cái việc mà vận động nhân dân thực hiện cái thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Và vận động nhân dân làm tốt cái việc mà đăng ký kê khai y tế đối với anh chị em ở trong công ty trở về.
Và bà con nhân dân ở trong thôn là đảm bảo 100% là khai báo y tế.
Những trường hợp có phát sinh và hoặc những trường hợp có ho sốt hoặc những trường hợp có thể gây bệnh.
Thì đã kịp thời báo cáo với trạm y tế để có cái biện pháp xử lý thích hợp, đảm bảo sức khỏe cho nhân dân.
Hiện mỗi thôn xóm, tổ dân phố trên địa bàn huyện Yên Dũng đã thành lập ít nhất từ một tổ COVID-19 cộng đồng trở lên.
Tùy thuộc vào nguồn nhân lực, địa bàn, mật độ dân cư sinh sống.
Mỗi tổ có từ 3 đến 5 người được phân công nhiệm vụ phụ trách số hộ gia đình.
Nắm bắt sự di biến động của từng người trong thôn xóm, tổ dân cư mà mình phụ trách để thực hiện tốt công tác kê khai y tế.

tùy thuộc vào nguồn nhân lực địa bàn mật độ dân cư mà mình phụ trách để thực hiện tốt công tác kê khai y tế
Hoạt động của các tổ Covid cộng đồng đã bước đầu đem lại hiệu quả tích cực.
Các thông tin về kết quả tình hình hoạt động của tổ Covid cộng đồng đã được phản ánh cập nhật hàng ngày hàng giờ.
Trên nhóm Zalo được kết nối từ cấp thôn đến cấp xã và cấp huyện.
Thời gian tới dự báo diễn biến của dịch bệnh Covid còn phức tạp.
Do vậy chúng tôi xác định rằng là sẽ phải tiếp tục củng cố kiện toàn và phát huy vai trò hiệu quả hoạt động của tổ Covid cộng đồng.
Để phối hợp với các lực lượng khác tham gia triển khai thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch Covid trên địa bàn huyện.
Trong lúc dịch bệnh còn đang diễn biến phức tạp, với tinh thần đoàn kết, đồng lòng chống dịch.
Những tổ covid mười chín tại cộng đồng đã và đang hoạt động tâm huyết, trách nhiệm, đã góp phần tạo nên những thế trận lòng dân.
Giúp chính quyền địa phương và các cấp các ngành thực hiện nhiệm vụ phòng chống, khoanh vùng và dập dịch hiệu quả.